Trường hợp bốn người nguy kịch ở Quảng Ninh không phải là trường hợp đầu tiên ở nước ta bị ngộ độc củ nần.
Chính vì thế, các bác sĩ khuyến cáo không nên ăn các loại thực phẩm như củ quả, nấm, lá cây v v không rõ nguồn gốc.
Khi có biểu hiện lạ sau khi ăn các loại thực phẩm trên, nên đến ngay cơ sở y tế gần nhất để được chữa trị kịp thời.
Đây cũng là lời cảnh tỉnh cho các bà nội trợ khi chọn lựa các loại thực phẩm cho gia đình mình.
Tuyệt đối không sử dụng các loại thực phẩm không rõ ràng, thường xuyên vệ sinh bếp, tránh những loại nấm mốc hoặc côn trùng gây hại cho sức khỏe.
Quý vị và các bạn thân mến, để tránh những trường hợp đáng tiếc xảy ra, chúng ta tuyệt đối không được dùng củ nần làm thức ăn.
Và nếu có dùng củ nâu thì cũng phải rất thận trọng phân biệt với củ nần.
Tốt nhất trong điều kiện lương thực không thiếu như hiện nay thì cũng không nên dùng củ nâu làm lương thực.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.